Khuyến nghị cho người Việt Nam thì chỉ dùng cho người khỏe mạnh.
Chứ còn chưa có được cái nhu cầu cho cái em bé mà bị biếng ăn chậm lớn.
Vậy thì khi em bé bị biếng ăn chậm lớn có nghĩa là đã làm em bé giảm đi cái cân nặng, cái chiều cao.
So với em bé cùng tuổi, cùng giới rồi, đúng không ạ?
So với em bé cùng tuổi cùng giới mà phát triển bình thường.
Thì tất nhiên là em bé bị biếng ăn chậm lớn thì sẽ không có được cái cân nặng và chiều cao bằng như vậy.
Cho nên là khi mà cái nhu cầu để mà cho em bé ăn được.
Thì rõ ràng là chúng ta có thể thấy là đối với em bé biếng ăn chậm lớn là cái khả năng tiêu hóa của em bé kém hơn.
Cái việc mà tiết dịch tiêu hóa của em bé sẽ kém hơn, việc hấp thu sẽ kém hơn.
Mà thậm chí là cái hệ tiêu hóa, có thể là ngay cả hệ vi sinh đường ruột cũng có thể là có vấn đề rồi.
Cho nên là chúng ta cần phải được chuẩn đoán và điều trị một cách phù hợp nhất.
Và khi một cái kê một cái chế độ dinh dưỡng cho bạn, một bạn biếng ăn chậm lớn.
Thì bao giờ chúng tôi cũng tính đến thứ nhất là phải làm sao nó đảm bảo cân đối.
Để giữa các cái chất dinh dưỡng nó phù hợp với độ tuổi của em bé.
Chứ còn nếu mà chúng ta lại quan tâm quá, các bậc phụ huynh lại rất là yêu con, cho rất là nhiều chất đạm chẳng hạn.
Thì cái chất đạm ấy nó sẽ rất là khó tiêu.
Mà chất đạm ấy chỉ cần đủ thôi, nếu nhiều quá thì sẽ giúp cho sẽ làm cho em bé lại đào thải canxi qua nước tiểu.
Thì lại còn lãng phí canxi, một cái chất dinh dưỡng, một cái chất khoáng mà em bé rất là cần.
Và cái nguồn cung cấp ở trong bữa.
Ăn của chúng ta thường cũng rất hạn chế.
Bởi vì canxi chỉ nhiều trong sữa thôi.
Chứ còn canxi lại không có ở trong ninh xương.
Rồi chúng ta hầm xương để mà lấy canxi là thường là cái hàm lượng canxi không có đâu ạ.
Mà thường là chỉ là các cái acid béo no rất là khó tiêu.
Thế và cái thứ hai nữa, đối với em bé biếng ăn chậm lớn là phải làm sao cái thể tích nó phải nhỏ thôi.
Bởi vì cái dạ dày của em bé ví dụ cùng là 9 tháng.
Không thể nào mà to bằng cái dạ dày của em bé khỏe mạnh được.
Thế thì phải làm sao cho nó cái món ăn đấy phải chế biến nó.
Với một cái thể tích.

Thì thường là ít hơn, ví dụ em bé 9 tháng tuổi có thể ăn được một bát bột.
Là một miệng bát là khoảng độ khoảng 180 đến 200 ml.
Thì em bé mà biếng ăn chậm lớn chỉ ăn được 150 ml thôi.
Thì mình cũng phải cho một cái thể tích ít hơn.
Thứ hai là nhưng mà cái đậm độ năng lượng ở đấy thường phải cao.
Để em bé có thể là có thể tăng trưởng được bình thường.
Mà lại còn phải tăng trưởng bù để lấy lại cái cân nặng đã bị mất nữa.
Cho nên là phải đẩy cái đậm độ năng lượng lên.
thì cái đậm độ năng lượng sẽ tăng trưởng được bình thường
Thì chúng ta nên tối ưu cái năng lượng do chất béo.
Bởi vì chất béo là một cái thể tích bé nhất cho một đậm độ năng lượng cao nhất.
Thứ hai là chất béo rất cần cho em bé để tăng cái việc phát triển não bộ.
Cho nên là rất là quan trọng để mà chúng ta cần phải bổ sung chất béo.
Mà thường các bậc phụ huynh ở đây lại cho rất ít chất béo.
Hãy đẩy là một bát cháo to, xong cho nhiều thịt vào.
Thì thực sự em bé rất là khó ăn uống.
Và vấn đề thứ ba.
Đối với em bé mà biếng ăn chậm lớn.
Thì cần phải bổ sung.
Trong một cái bữa ăn đó phải đầy đủ các cái vitamin và khoáng chất.
Thậm chí nếu không đủ.
Là mình phải bổ sung thêm các vitamin và khoáng chất từ bên ngoài nữa.
Bởi vì các vitamin và khoáng chất.
Thường là các coenzyme.
Tức là cái đầu não của các enzym.
Chuyển hóa trong cơ thể.
Thì sẽ giúp cho cái hệ thống enzym của em bé.
Trong đó các enzym tiêu hóa.
Sẽ hoạt động một cách mạnh mẽ nhất.
Tốt nhất để giúp cho em bé có thể tiêu hóa được thức ăn.
Và có thể hấp thu được thức ăn.
Và chính vì vậy.
Trong mấy cái.
Yếu tố khoáng.
Vitamin và khoáng chất cần phải bổ sung.
Đó là D rất hay thiếu.
Vitamin A cũng rất là cần thiết.
Rồi là kẽm này.
Và đặc biệt là em bé cần phải được bổ sung.
Nếu như mà có được.
Thì một cái chất khoáng nữa đó là.
Rất là quan trọng đó là canxi.
Để giúp cho cái việc mà tiêu hóa hấp thu.
Nó được xảy ra được bình thường nhất.
Đấy là một cái chế độ ăn cho đối với em bé.
Chậm lớn, biếng ăn.
Chúng tôi thấy rằng cái nhu cầu ở đây.
Thì cái khả năng tiêu hóa thì kém đi.
Mà nhu cầu lại cần phải cao hơn.
Để em bé tăng trưởng bình thường.
Ví dụ như là trẻ 9 tháng.
Mỗi tháng bé lớn được là 400 gram.
Thì bây giờ bé không chỉ lớn được 400 gram.
Của cái điều tăng trưởng bình thường.
Mà bé còn phải lấy lại.
Cái trọng lượng của bé đã mất.
Từ lúc mà mẹ nuôi từ nhỏ.
Cho đến 9 tháng.
Ví dụ bé thiếu đi khoảng nửa cân chẳng hạn.
Thì bây giờ nếu mỗi tháng ta bù thêm một lạng nữa.
Mỗi tháng bù một lạng nữa.
Thì cũng phải tới 5 tháng.
Bé mới bù được nửa cân.
Thế nếu mà chúng ta bù được 2 lạng.
Thì sẽ mất 2 tháng rưỡi.
Thì nếu chúng ta bù được 3 lạng.
Thì chúng ta chỉ cần mất sấp xỉ khoảng 2 tháng thôi.
Thì chúng ta cần phải tính đến cái năng lượng.
Để cho bé tăng trưởng bù nữa.
Và để tăng trưởng bù như vậy thì rõ ràng.
Với một cái bộ máy tiêu hóa đang kém.
Mà lại phải một cái năng lượng.
Bình thường đã khó.
Bây giờ lại còn bù nữa.
Thì vậy thì ngoài cái chế độ ăn.
Thì cần phải chế biến một cái dạng mềm lỏng.
Dễ tiêu, đậm độ năng lượng cao.
Thể tích nhỏ.
Thế mà lại đầy đủ các chất nữa.
Thì có thể rất có thể là mình phải uống bổ sung thêm.
Một số các thực phẩm bổ sung.
Hoặc thậm chí là có thể là.
Mẹ nên đi khám các bác sĩ.
Để mà được kê các cái enzim tiêu hóa.
Kê các cái men vi sinh.
Để giúp cho cái quá trình tiêu hóa.
Và hấp thu của bé được một cách tốt nhất.